Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã kiến nghị Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ xem xét ban hành nghị quyết của Chính phủ.
Thay thế cho các nội dung tại nghị quyết số 16 về một số giải pháp cấp bách trong phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Cụ thể, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị Chính phủ thống nhất mức hỗ trợ cho chủ vật nuôi 25.000 đồng một kg lợn hơi.
Đối với lợn con, lợn thịt các loại, tương đương 66% giá thành.
Đồng một kg lợn hơi đối với lợn nái, lợn đực đang khai thác, tương đương 79% giá thành.
Bổ sung đối tượng chủ doanh nghiệp chăn nuôi lợn được hỗ trợ 30% mức hỗ trợ cho chủ vật nuôi để duy trì sản xuất.
Tái đàn khi hết dịch, góp phần quan trọng trong sản xuất, cung cấp sản phẩm thịt lợn cho xã hội.
Hỗ trợ cho chủ cơ sở nuôi giữ lợn giống mức 500.000 đồng một con, điều chỉnh mức tăng hỗ trợ cho người tham gia phòng chống dịch bệnh động vật.
Bộ Tài chính hiện được đề nghị làm thủ tục tạm ứng ngay khoảng 1.200 tỷ đồng cho các địa phương trong vùng để hỗ trợ dân có lợn bị dịch.